truy vết và sàng lọc ca bệnh, thông báo rộng rãi đến người dân đã đến các địa điểm nguy cơ cao, khẩn trương khai báo y tế đến cơ sở y tế gần nhất, tự cách ly tại nhà và thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19, khẩn trương truy vết, sàng lọc các trường hợp F1 tại Lâm Thao và thành phố Việt Trì để áp dụng cách ly y tế tập trung tại cơ sở cách ly tập trung cấp huyện. Sở Y tế Phú Thọ đề nghị mức cảnh báo với dịch COVID-19 để khẩn trương điều tra, truy vết để ngăn chặn dịch COVID-19 trên diện rộng. Tạm dừng tổ chức chiến dịch vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn huyện Lâm Thao để đánh giá, phân loại nguy cơ. Người dân có nhu cầu khám chữa bệnh thông thường và bệnh không lây nhiễm đề nghị tới trạm y tế xã, thị trấn trên địa bàn huyện Lâm Thao để được khám điều trị. Trường hợp cấp cứu, điều trị nội trú đề nghị đến Trung tâm Y tế huyện Tam Nông, Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh hoặc Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ để được thăm khám điều trị kịp thời. Thưa quý vị và các bạn, thông tin mới nhất tại tỉnh Bình Phước cho biết, tính từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 14 tháng 10, lực lượng y tế tại các chốt kiểm soát dịch ở Bình Phước test nhanh, phát hiện gần 100 tài xế, phụ xe tải, xe chở hàng vào địa bàn.
Cho tới nay, Bình Phước vẫn duy trì hoạt động 141 chốt kiểm soát dịch, trong đó có 34 chốt giáp danh các tỉnh và chốt liên huyện trong tỉnh, 30 chốt nội huyện, 12 chốt tại cổng các khu công nghiệp, khu kinh tế và 65 chốt giáp biên giới. Tại các chốt kiểm soát dịch,
Các tài xế phụ xe tải chở hàng từ các tỉnh đi vào đều được test nhanh covid mười chín miễn phí.
Theo thống kê các ngành chức năng Bình Phước, mỗi tuần có khoảng 30.000 lái xe, phụ xe tải di chuyển vào địa bàn tỉnh Bình Phước.
Qua test nhanh có nhiều người dương tính với sars cov hai.
Những trường hợp này được đưa đi cách ly chờ xét nghiệm, khẳng định bằng phương pháp PCR, nếu dương tính sẽ đưa đi điều trị theo quy định.
Tính từ đợt dịch lần thứ tư đến nay, Bình Phước có 1 496 ca mắc covid mười chín.
Địa phương có nhiều ca mắc nhất là huyện Trơn Thành với 244 ca, ít nhất là huyện Phú Riềng với 13 ca.
Chuyển sang một thông tin khác tại tỉnh Đồng Nai.
Mới đây, tỉnh vừa có công văn số 12660 gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thống nhất cho phép người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh vào Đồng Nai phải sử dụng xe ô tô cá nhân.
Việc này đồng nghĩa chưa cho người lao động đi bằng phương tiện mô tô, xe máy ra vào tỉnh.
Theo một lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai, trước đó tp hcm.
Đã có dự thảo hai văn bản 3513 xin ý kiến các tỉnh liên vùng tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Là phải thống nhất với nhau về phương án đi lại của người lao động và người dân theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Trong đó văn bản 3513 của tp hcm thì tỉnh Đồng Nai thống nhất về những đối tượng được di chuyển đi lại liên vùng.
Gồm những người vận chuyển hàng hóa, đi khám chữa bệnh, đi làm công vụ, công nhân và chuyên gia.
Trong văn bản 3513 của tp hcm chỉ đưa ra đề nghị di chuyển công nhân và chuyên gia bằng xe ô tô thôi.
Chứ không đưa ra phương án.
Đưa công nhân và chuyên gia bằng xe mô tô và xe gắn máy cá nhân.
Và tỉnh Đồng Nai đã thống nhất hoàn toàn với tp hcm với nội dung này.
Sau đó tp hcm có thêm văn bản 3552 gửi đến tỉnh Đồng Nai xin ý kiến về việc di chuyển công nhân và chuyên gia.
Trong đó có hai phương án, một là di chuyển bằng xe ô tô đưa rước công nhân tập trung.
Hai là cho công nhân và chuyên gia di chuyển bằng phương tiện cá nhân là xe mô tô và xe gắn máy.
Thời điểm tp hcm gửi văn bản 3552 thì tình hình dịch tại Đồng Nai vẫn còn phức tạp.
Đặc biệt thành phố Biên Hòa giáp danh với thành phố Hồ Chí Minh, dịch Covid-19 vẫn còn hết sức phức tạp.
Do đó, phương án di chuyển bằng xe cá nhân, mô tô, xe máy cho công nhân sẽ dẫn đến Đồng Nai không thể kiểm soát được tình hình dịch covid mười chín.
Vì vậy, ngày 14 tháng 10, tỉnh Đồng Nai đã có văn bản thông báo cho tp hcm thống nhất phương án cho phép người lao động.
Và chuyên gia vào tỉnh bằng xe ô tô đưa rước công nhân tập trung và ô tô cá nhân.
Còn phương tiện xe mô tô, xe máy cá nhân, khi nào Đồng Nai hoàn toàn ổn định dịch covid mười chín sẽ thực hiện theo lộ trình chứ không phải là không cho.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Cục Quản lý Thị trường Gia Lai chuyển hồ sơ vụ sử dụng xe luồng xanh để vận chuyển 2.000 bao thuốc lá lậu từ Kon Tum qua tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào đêm 13 tháng 10, đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Gia Lai phối hợp với đội cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pưh tiến hành kiểm tra ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 82C.
Kéo theo sơ mi rơ móc tải biển kiểm soát 82C 00238 do tài xế Vũ Đình Tú, sinh năm 1987, trú tại xã Khánh Cường, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, điều khiển khi đang dừng đỗ tại thôn 6, xã Ia Le, huyện Chư Pưh.
Xe ô tô đầu kéo có gắn mã QR, giấy nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên luồng xanh, nhưng bên trong thùng xe có nhiều thùng giấy có chứa 2.000 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số 555 được xếp xen lẫn cùng những thùng mủ cao su đã qua chế biến.
Số thuốc lá này không có tem nhập khẩu, tài xế không cung cấp được hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Xe ô tô này di chuyển từ tỉnh Con Tum, dự kiến điểm đến là tỉnh Bình Dương.
Xét thấy sự việc có dấu hiệu hình sự, đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Gia Lai đã chuyển hồ sơ, tang vật và phương tiện sang công an huyện Chư Pưh để điều tra, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, thêm một tin buồn nữa cho người hâm mộ nghệ thuật xiếc của Việt Nam khi mới đây, nghệ sĩ xiếc kỳ cựu Lê Trí Tưởng qua đời do mắc Covid-19.
Trước đó, nghệ sĩ ưu tú Lê Trí Tưởng bị đột quỵ, được gia đình đưa vào bệnh viện Tân Phú cấp cứu, nhưng sau đó phát hiện ông mắc COVID-19.
Bệnh viện đã chuyển ông sang điều trị tại Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 do Bệnh viện Trung ương Huế quản lý, vận hành ở quận Tân Phú.
Theo chia sẻ của nghệ sĩ ưu tú Phi Vũ, dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do nghệ sĩ ưu tú Lê Trí Tưởng bị bệnh nền lại bị đột quỵ đã dẫn đến tử vong.
Ông mất vào lúc 1 giờ 50 phút ngày 14 tháng 10, thọ 66 tuổi. Sự ra đi của ông đã để lại nhiều thương tiếc đối với các nghệ sĩ xiếc Thành phố Hồ Chí Minh.
Nghệ sĩ ưu tú Lê Trí Tưởng sinh ra tại Hà Nội, là nguyên phó giám đốc Đoàn xiếc Thành phố Hồ Chí Minh, nay là nhà hát nghệ thuật Phương Nam.
Ông đoạt nhiều giải thưởng cao quý trong quá trình tham gia công tác với vai trò diễn viên xiếc, đỉnh cao nghệ thuật là tiết mục múa ba tinh và tung hứng trên dây thép căng.
Ông là lứa diễn viên tốt nghiệp khóa 2 trường Siếc Việt Nam tại Hà Nội, sau đó chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh công tác.
Thông tin trên cũng đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.